Thực hiện chủ trương của Bộ Tư lệnh Biên phòng và Tỉnh ủy Quảng Trị, đưa cán bộ biên phòng về làm lãnh đạo các xã.
Nhất là các xã ở miền núi tỉnh Quảng Trị, đã triển khai đưa cán bộ biên phòng về làm phó bí thư đảng ủy các xã dọc tuyến biên giới.
Việc làm này đã giúp người dân thay đổi về nhận thức, nâng cao chất lượng đời sống, xây dựng khối đại đoàn kết toàn dân.
Từng bước đưa kinh tế của địa phương ngày càng phát triển.
Trung tá Nguyễn Quang Trọng được lực lượng Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Trị cử về tăng cường làm Phó Bí thư Đảng ủy xã Hướng Phùng năm 2016.
Từ khi tham gia cấp ủy ở địa phương, người cán bộ biên phòng này đã tích cực đóng góp xây dựng khối đoàn kết trong đảng bộ.
Chú trọng công tác phát triển Đảng.
Nhờ vậy, tình trạng thôn bản trắng đảng viên dần được khắc phục và kinh tế địa phương không ngừng phát triển bền vững.
trung tá nguyễn quang trọng được lực lượng bộ đội biên phòng tỉnh quảng trị cử về tăng cường làm phó bí thư đảng
Bộ đội biên phòng làm phó bí thư đảng ủy xã còn vận động dân bản quan tâm hơn đến việc học của con em mình.
Các anh đã đến từng gia đình vận động, từng bước thay đổi nhận thức của người dân vùng cao.
Bà con đã tự nguyện hiến nhiều diện tích đất canh tác để xây dựng trường học.
Trong những năm vừa qua, lực lượng đội ngũ cán bộ tăng cường xã của Bộ đội Biên phòng đã phát huy tốt cái vai trò trách nhiệm của mình.
Số lượng đảng viên kết nạp tăng lên.
Chúng tôi sẽ tiếp tục phát huy cái vai trò bộ đội biên phòng trong tham gia phát triển kinh tế xã hội.
Củng cố quốc phòng an ninh, xây dựng Đảng, xây dựng thế trận biên phòng toàn dân vững chắc.
Đến nay, trên hai huyện miền núi Hướng Hóa và Đắk Rông, tỉnh Quảng Trị đã xóa hoàn toàn thôn bản trắng về đảng viên và tổ chức cơ sở đảng.
Hàng trăm mô hình làm ăn kinh tế mang lại hiệu quả cao đã được bà con ứng dụng vào sản xuất.
Vùng cao tỉnh Quảng Trị đang từng ngày khởi sắc.
Trong đó có sự đóng góp không nhỏ của những cán bộ mang quân hàm xanh là phó bí thư đảng ủy xã.